Chiều ngày 10 tháng 2, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và làm việc với Tổng cục 2 Bộ Quốc phòng.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá, qua gần 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng tình báo quốc phòng đã tuyệt đối chung với Đảng, hiếu với dân, dựa vào dân và đi sát địch.
Liên tục trưởng thành, tiến bộ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước giao phó.
Đóng góp to lớn vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Của tình báo quốc phòng đã phản ánh đầy đủ, kịp thời, chính xác về các địa bàn, khu vực, điểm nóng, các sự kiện trong và ngoài nước, chỉ ra được những động thái mới, những vấn đề chiến lược đáng chú ý.
Đặc biệt, các đánh giá, đề xuất, kiến nghị đã phục vụ rất hiệu quả cho Đảng, Nhà nước.
Chính phủ trong công tác lãnh đạo chỉ đạo điều hành.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh yêu cầu tình báo quốc phòng tiếp tục phát huy.
Thể hiện vai trò vị trí quan trọng của mình, thực hiện có hiệu quả cao nghị quyết số 48 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác tình báo trong tình hình mới.
Theo đó, tin tức cần phải kịp thời, chính xác, mang tính chiến lược, hiệu quả cao.
Phục vụ hai nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.